Quý vị thân mến, Tết Nguyên đán là lễ hội lớn nhất trong các lễ hội truyền thống của Việt Nam, là điểm giao giữa năm cũ và năm mới.
Và trong dịp Tết Nguyên đán thì người Việt có rất nhiều phong tục tập quán độc đáo mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện được nhiều nét văn hóa riêng, đậm đà bản sắc dân tộc.
Vâng, một trong những phong tục đó là tục mừng tuổi hay là lì xì đầu năm.
Mặc dù hiện tại thì không khí Tết đã có nhiều nét khác xưa, thế nhưng nét đẹp văn hóa của tục lì xì vẫn đang được lưu giữ và phát huy qua các thế hệ.
Mừng tuổi hay lì xì là một tục lệ trong dịp Tết Nguyên đán ở các nước Á Đông, trong đó có Việt Nam.
Người ta đặt tiền vào chiếc phong bì nhỏ màu sắc rực rỡ để mừng tuổi trẻ em.
Thông thường, vào những ngày đầu tiên của năm mới, con cháu trong gia đình sẽ tụ họp cùng nhau chúc thọ, mừng tuổi ông bà, cha mẹ.
Sau đó, người lớn sẽ mừng tuổi cho con cháu bằng những phong bao lì xì đỏ để lấy may và chúc con cháu ngoan ngoãn, học giỏi, hạnh phúc trong năm mới.
Tiền lì xì là.
Tiền đem lại may mắn, điều lành, điều tốt cho dịp đầu năm.
Nét đẹp truyền thống sâu xa của phong tục này không nằm ở số tiền bên trong bao lì xì, mà nằm ở thông điệp với những lời chúc tốt đẹp.
Tục lì xì đầu năm đã được giữ gìn và lưu truyền từ năm này sang năm khác với biết bao thế hệ người Việt.
Đây được xem là một nét đẹp không thể thiếu trong những ngày Tết cổ truyền để gắn kết các thành viên trong gia đình và xã hội.
tiền lì xì là tiền lợi
Thì việc lì xì không chỉ giới hạn trong ngày mùng 1 Tết mà có thể lì xì trong suốt 3 ngày đầu năm, thậm chí là kéo dài đến tận những ngày như là mùng 9, mùng 10 khi mà không khí xuân vẫn còn rộn rã.
Và thay vì chủ yếu mừng tuổi cho trẻ nhỏ, người già như trước đây, thì giờ đây mọi lứa tuổi đều có thể được nhận lì xì để lấy may trong dịp đầu năm.
Vâng, phong tục lì xì đầu năm không chỉ là một nét đẹp văn hóa mà còn mang đến rất nhiều niềm vui và hạnh phúc cho mọi người mỗi dịp Tết đến xuân về.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây thì có không ít quan điểm suy nghĩ sai lệch với ý nghĩa của phong tục này.
Vậy làm thế nào để nét đẹp văn hóa của tục lì xì không bị biến tướng?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ có cuộc trò chuyện cùng Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức đã dành thời gian của ngày đầu năm mới để trò chuyện cùng với ANTV ạ.
Chúc Phó Giáo sư bước sang một năm mới mạnh khỏe, bình an và tiếp tục có những đóng góp cho sự phát triển của văn hóa dân tộc ạ.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, tục lì xì là một trong những nét đẹp văn hóa của những ngày đầu năm, Tết đến xuân về.
Tuy nhiên, lợi dụng cái phong tục lì xì tốt đẹp, có rất là nhiều người bỏ những phong bao lì xì với mệnh giá rất lớn để chúc mừng gia đình lãnh đạo hoặc những người có chức tước ạ.
Theo Phó Giáo sư, việc này đã làm biến tướng cái nét đẹp văn hóa đầu năm này như thế nào ạ?
Trong đời sống kinh tế, thị trường của chúng ta, trong điều kiện của chúng ta hôm nay.
Cái lì xì nó cũng lại là một biểu hiện của cái kinh tế ngầm.
Kinh tế ngầm mới là gì? Đấy là cái lì xì nó biến tướng trở thành cái sự đút lót. Đút lót.
Cho nên đúng là cái bản thân kinh tế thị trường nó cũng không xấu, bản thân cái tục lì xì nó cũng không phải là cái xấu.
Mà chẳng qua nó bị biến tướng trong cái điều kiện kinh tế thị trường của chúng ta chưa lành mạnh hiện nay.
Vâng ạ, vậy thì làm thế nào để việc mừng tuổi đầu năm sẽ mang đến niềm vui cho mọi người?
Và vẫn giữ được cái giá trị nhân văn tốt đẹp của nó, bên cạnh đó là phù hợp với tình hình xã hội hiện nay.
Để mà làm cho nó lành mạnh, cho nó tốt đẹp thì có hai mặt.
Một là cái người được lì xì cũng phải ý thức rằng là cái lì xì ấy mình phải đề cao cái giá trị tinh thần của nó.
Người ta đến lì xì mình thì niềm vui mặt tinh thần, chứ không phải niềm vui là xem trong bao bì nó lì xì bao nhiêu tiền.
Hai là cái người đi lì xì cũng phải ý thức được rằng là mình lì xì là để thể hiện một cái lòng biết ơn của mình.
Còn một điều nữa là cũng phải tăng cường cái sự quản lý của nhà nước.
Bởi vì thông qua cái lì xì ấy có thể đấy là một cái sự đút lót, một sự nhận hối lộ trá hình.
Thế thì làm thế nào được cái cơ quan quản lý nhà nước phải quản lý được cái này.
Điểm thứ ba là phải tăng cường giáo dục xã hội, tăng cường giáo dục ở trong gia đình, trong xã hội, trong doanh nghiệp, trong các quan hệ xã hội khác nữa.
Và một điều nữa mà tôi cho rằng là thế này là.

Tôi cũng đọc một số tài liệu nước ngoài, người ta nghiên cứu những vấn đề quan hệ xã hội qua cái trao đổi quà biếu, quà tặng.
Mà tôi nói lúc đầu đấy, lì xì là một trong những cái biểu hiện của quà biếu, quà tặng.
Không chỉ là trong dịp ngày Tết đâu mà còn ở những dịp khác.
Cưới xin, làm nhà.
Mới, tân gia đấy, chúng ta rất nhiều, rất nhiều.
Chúng ta phải có một sự nghiên cứu nghiêm túc.
Với các bậc phụ huynh cũng cần phải dạy cho con về ý nghĩa của phong tục lì xì.
Cũng như là cách ứng xử khi nhận lì xì như thế nào để nét đẹp văn hóa này có thể được tiếp tục lưu truyền, phát huy trong các thế hệ mới?
Trẻ em là những người mà nó sẽ tiếp tục kế thừa cái truyền thống tốt đẹp này.
Và nó cũng có thể là sẽ phát triển cái truyền thống này lên.
Thì giáo dục cho trẻ em phải biết ý nghĩa của nó, biết ứng xử với nó.
Ứng xử với cái lì xì như thế nào.
Có những cái cháu nó nhận bao lì xì nhá. Tôi chưa nói cái hành vi của nó nhận.
Thì người lớn đưa cái là cầm đút ngay vào túi hoặc là cầm phát vào túi, bỏ luôn vào túi và cũng không có một lời cảm ơn.
Đấy, tức là cái giáo dục cái hành vi, cái văn hóa trong cái này thì chưa giáo dục.
Nhưng mà thôi, tôi hãy gác lại cái điều đó.
Mà tôi muốn nói là thái độ của nó đối với cái bao lì xì thế nào.
Có thể mở ra nếu như cái mệnh giá đồng tiền lớn.
Thì có vẻ tươi cười lắm, vui vẻ lắm, cũng có thể dạ và vâng rất là ngoan.
Nhưng mà cái mệnh giá đồng tiền thấp ấy thì tỏ thái độ ngay.
Có vẻ rất lạnh lùng hoặc là cáu hay là thế này thế khác.
Thế thì cái điều ấy cần phải giáo dục chứ.
Mà giáo dục thế này để làm cho trẻ con biết được trân trọng, biết tôn trọng cái đồng tiền ấy.
Và nó biết tích góp, tôi dùng cái chữ tích góp những đồng tiền nhỏ ấy.
giống như là có tiền
Có tiền nhỏ bỏ vào cái con lợn đất đấy để mà tích góp.
Tôi cho là đấy là một thái độ, một cái sự giáo dục nhân sinh.
Một cái thái độ ứng xử mà cái giáo dục ấy là cho chính nó.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư đã dành những thời gian của ngày đầu năm mới.
Trò chuyện cùng với ANTV ạ.